Thưa quý vị, giá xăng tiếp tục giảm đến gần 1.000 đồng một lít vào chiều ngày 18 tháng 2 đã hình thành tâm lý mong chờ giảm cước vận tải.
Tuy nhiên đến thời điểm này, gần một tuần trôi qua, câu trả lời của các hãng vận tải vẫn là sẽ cân đối và giảm cước, khả năng cũng phải bắt đầu từ tháng 3 năm 2000.
Vấn đề này được nhiều báo ra ngày hôm nay đề cập đến.
Tính đến chiều ngày hôm qua, trao đổi với phóng viên, nhiều đơn vị taxi tại Hà Nội cho biết vẫn đang lên phương án giảm giá.
Tuy nhiên, với số lượng xe mỗi hãng lên tới hàng nghìn chiếc thì việc hoàn tất các thủ tục kiểm định đồng hồ không thể một sớm một chiều là xong ngay được, mà cần ít nhất khoảng một tuần.
Ông Nguyễn Tiến Thỏa, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội Thẩm định giá Việt Nam thì rất lấy làm tiếc là quả bóng giảm giá chậm được các doanh nghiệp đá sang cho các cơ quan quản lý liên quan, kiểm định xe, kiểm định đồng hồ.
Trước sức ép về việc giảm giá cước, ngày hôm qua, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường đề nghị các cơ quan, hiệp hội, doanh nghiệp có sự phân tích đánh giá để đưa ra định hướng cụ thể trong việc điều chỉnh giá cước vận tải tương ứng với mức dao động của giá xăng dầu.
Trước những ý kiến của các doanh nghiệp vận tải cho rằng công tác quản lý giá chưa đáp ứng được yêu cầu, bà Nguyễn Thị Thúy Nga, Phó Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính cho rằng giá cước vận tải đang thực hiện theo thị trường và luật giá.
Tuy nhiên, do tính thiết yếu của nó nên nhà nước vẫn có sự quản lý bằng kê khai giá.
So với quy định chung về xét tuyển đại học cao đẳng của Bộ Giáo dục Đào tạo, việc xét tuyển ở các trường khối quân sự có những quy định riêng về số nguyện vọng xét tuyển, hồ sơ mà thí sinh cần đặc biệt lưu ý.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Với nam thanh niên ngoài quân đội, kể cả quân nhân đã xuất ngũ, số lượng đăng ký dự tuyển không hạn chế.
Với nữ thanh niên ngoài quân đội và nữ quân nhân sẽ chỉ tuyển 10% chỉ tiêu cho các ngành bác sĩ quân y tại Học viện Quân y, quan hệ quốc tế và quốc phòng và các ngành ngoại ngữ tại Học viện Khoa học Quân sự.
Tuyển tối đa 10% chỉ tiêu cho các ngành kỹ sư quân sự, ngành công nghệ thông tin và điện tử viễn thông tại Học viện Kỹ thuật Quân sự.
Do mỗi trường quân đội có các tiêu chuẩn khác nhau, nhất là về tiêu chuẩn sức khỏe, vì vậy để đảm bảo quyền lợi cho thí sinh đăng ký xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng trong quân đội, thí sinh phải đăng ký sơ tuyển và đăng ký xét tuyển nguyện vọng 1 đợt 1 vào một trường quân đội và chỉ được đăng ký một nguyện vọng 1 đợt 1 ngay từ khi sơ tuyển.
Thông tin chi tiết quý vị có thể đón đọc trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Tiếp tục một thông tin khác về vấn đề tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2000.
Báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh có bài "Có nên bỏ điểm cộng ưu tiên khu vực?" khi có nhiều ý kiến cho rằng cách cộng điểm ưu tiên đối tượng và khu vực theo quy chế tuyển sinh hiện còn nhiều bất cập, không công bằng đối với thí sinh.
Theo dự thảo sửa đổi, thí sinh học liên tục và tốt nghiệp trung học phổ thông tại khu vực nào thì hưởng ưu tiên theo khu vực đó.
Nếu trong 3 năm học trung học phổ thông có chuyển trường thì thời gian học ở khu vực nào lâu hơn được hưởng ưu tiên theo khu vực đó.
Theo tiến sĩ Nguyễn Đức Nghĩa, Phó Giám đốc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, với cách thi và xét tuyển như hiện nay, các thí sinh điểm cao lại được ưu tiên đối tượng hoặc ưu tiên khu vực hoặc cả hai sẽ càng tận dụng ưu thế của mình để vào các trường lớn và những ngành hấp dẫn.
Và ngược lại, nhiều thí sinh điểm cao nhưng có nguy cơ bị loại cũng là điều có thể xảy ra.
Ông Phạm Thái Sơn, Phó Giám đốc Trung tâm Tư vấn Tuyển sinh Đại học Công nghiệp Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng không nên xem điểm ưu tiên là cứu cánh ban phát mà đó là điểm khuyến khích trong điều kiện học tập ở vùng sâu hạn chế so với thí sinh thành thị.
Tuy nhiên, nếu duy trì chính sách ưu tiên mà không tính toán kỹ các điều kiện kinh tế xã hội, về lâu dài sẽ khiến cho các trường ở địa phương khó tuyển được thí sinh, không phát triển được nguồn nhân lực địa phương.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN lại.
Vừa có công văn gửi Văn phòng Chính phủ, các bộ Tài chính, Công thương kêu cứu vì nguy cơ dẫn đến tồn kho sản phẩm do áp dụng các biện pháp cắt giảm thuế quan theo các cam kết hội nhập.
Do giá xăng dầu liên tục hạ cùng với thuế nhập khẩu về 0% theo biểu thuế ATIGA, thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt trong ASEAN, khiến giá bán các sản phẩm xăng dầu dung quất đang cao hơn sản phẩm cùng loại nhập khẩu.
Thông tin trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo biểu thuế quy định từ ngày 1 tháng 1.
Năm 2016, thuế Atiga đối với các sản phẩm xăng dầu sẽ về mức 0%, trong khi thuế nhập khẩu ưu đãi hiện áp dụng cho các sản phẩm xăng dầu sản xuất trong nước của nhà máy Dung Quất vẫn phải chịu thuế 10%.
2 tháng đầu năm nay, lượng xuất bán xăng dầu của nhà máy lọc dầu Dung Quất giảm đáng kể do các đầu mối nhập khẩu xăng dầu giảm khối lượng đăng ký mua.
Ông Trần Ngọc Nguyên cho biết, hiện mỗi ngày lọc dầu Dung Quất sản xuất 20.000 tấn, mỗi tháng trung bình sản xuất khoảng 600.000 tấn xăng dầu các loại.

Nếu việc sản xuất của nhà máy bị đình trệ, không chỉ gây khó khăn cho sản xuất, tiêu thụ của nhà máy mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn thu ngân sách.
nội dung quất sản xuất của nhà máy bị đình trệ không chỉ gây khó khăn cho sản xuất tiêu thụ của nhà máy mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn thu ngân sách